Thông tin từ huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, do mưa lớn kéo dài nên chiều nay tại hai xã Mù Sang và Vàng Ma Trải đã xảy ra sạt lở đất, khiến 15 người thương vong.
Cụ thể bản Xín Trải, xã Mù Sang sạt lở làm một người chết, hai người bị thương. Còn tại xã Vàng Ma Trải hiện đã có 5 người chết, 4 người mất tích và 3 người bị thương.
Tính đến 15 h 30 ngày 3 tháng 8, trên địa bàn toàn huyện Phong Thổ, sạt lở đất làm hàng chục ngôi nhà của người dân bị vùi lấp và hư hỏng, cùng nhiều nhà khác bị ảnh hưởng phải di rời khẩn cấp.
Nhiều hộ dân ở các xã khu vực ven sông suối phải di rời tài sản con người tới nơi an toàn.
Hiện tại chính quyền địa phương cùng lực lượng bộ đội biên phòng trên địa bàn đang khẩn trương giúp các hộ dân trong khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Công tác tìm kiếm các nạn nhân, khắc phục hậu quả đang được lực lượng cứu hộ địa phương khẩn trương thực hiện.